Dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
Được Quốc hội điều chỉnh 3 dự án hợp phần.
Vĩnh Hảo Phan Thiết, Mai Sơn, quốc lộ 45 và Phan Thiết Dầu Giây.
Sang hình thức đầu tư công với số vốn cần bổ sung là hơn 23.000 tỷ đồng.
Trong bối cảnh nguồn vốn tín dụng và huy động vốn xã hội hóa còn gặp nhiều khó khăn.
Thì chủ trương điều chỉnh đầu tư từ hình thức PPP sang đầu tư công.
Với ba dự án này nhận được sự đồng thuận cao của các đại biểu dân cử.
Đây là yếu tố quan trọng cho sự thành công của cao tốc Bắc Nam.
Với ba dự án chuyển sang đầu tư công, dự án Vĩnh Hảo Phan Thiết không tìm được nhà đầu tư.
Dự án Phan Thiết Dầu Giây sau khi hoàn thành sẽ kết nối với cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Sân bay Long Thành và các tỉnh kinh tế trọng điểm phía Nam.
Dự án Mai Sơn Quốc lộ 45 nối với trung tâm Hà Nội, các ý kiến cho rằng đây là quyết định hợp lý.
Việc chuyển đổi một số dự án cao tốc Bắc Nam sang đầu tư công sẽ thúc đẩy tiến độ các dự án.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc đầu tư công cần có cơ chế quản lý minh bạch, rõ ràng, nâng cao hiệu quả đầu tư. Khi mà vướng phải những cái sự mà không đồng thuận của người dân thì thường chính quyền địa phương ấy cũng không dám làm mạnh tay. Cái việc quyết định những cái dự án đầu tư công nó không như là đầu tư của các doanh nghiệp tư nhân. Doanh nghiệp tư nhân người ta có thấy rằng hiệu quả, người ta thấy rằng là tiết kiệm và người ta quyết định được ngay, không cần phải thông qua các thủ tục hành chính. Nhưng đầu tư công bắt buộc phải thông qua các quy trình.
Như là phải tổ chức đấu thầu, đấu thầu thì thời gian nó lại kéo dài ra, hoặc là một vài thủ tục hành chính nào đó nó mà hơi vướng mắc một chút thì người ta phải cân nhắc rất kỹ. Nhiều ý kiến nhấn mạnh vai trò trong sự phối kết hợp giữa cơ quan quản lý và chính quyền địa phương là rất quan trọng.
Bởi những khó khăn vướng mắc nảy sinh trong quá trình thực hiện thường phức tạp và cần được tháo gỡ nhanh chóng, bảo đảm tiến độ dự án.
Nó đòi hỏi phải có một cái sự chuẩn bị rất đồng bộ từ các cái khâu rất nhỏ của cái quy trình mà chuẩn bị.
Đầu tư của các cái dự án đầu tư công và từ các cái việc xem xét phối kết hợp giải quyết các cái vấn đề nảy sinh trong đầu tư của các cái cơ quan quản lý cũng như chính quyền địa phương.
Chúng tôi xây dựng yêu cầu các ban quản lý dự án xây dựng một cái quy trình thanh toán nội bộ để kiểm soát chặt chẽ, tránh cái trường hợp khối lượng đã thi công ra nhưng không giải ngân được.
Chúng tôi yêu cầu các ban quản lý dự án đều có bộ phận nằm tại các địa phương, nằm tại các công trường.
Để phối hợp cùng với địa phương.
Trong công tác giải phóng mặt bằng. Cùng với việc chuyển đổi hình thức đầu tư, một cơ chế công khai minh bạch và bình đẳng trong lựa chọn nhà thầu đủ năng lực kỹ thuật.
Cùng những giải pháp quyết liệt cụ thể trong triển khai thực hiện sẽ luôn là điều kiện tiên quyết cho thành công của cao tốc Bắc Nam.